Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại khu vực Bắc Bộ trong 24 giờ tới chủ đạo là trạng thái nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, trưa chiều trời nắng.
Trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất tại khu vực này ở mức là 19 hai mươi độ, riêng khu Tây Bắc là 23 hai mươi bốn độ.
Thời tiết tại các tỉnh Trung Bộ thì phổ biến ít mưa, chủ yếu có mưa, mưa rào nhẹ xuất hiện trong thời đoạn ngắn.
Với lượng không đáng kể.
Trời rét tại các tỉnh từ Thanh Hóa kéo dài cho đến khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh với nhiệt độ cao nhất là 18 đến 20 độ.
Trời lạnh tại khu vực các tỉnh Trung Trung Bộ, riêng hai tỉnh thuộc khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết ấm áp hơn với nhiệt độ có thể đạt ở mức là 29 ba 31 độ.
Hai khu vực phía nam của nước ta là các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Thời tiết phổ biến là ít mưa, ngày nắng, mưa rào nhẹ và rông chủ yếu xuất hiện cục bộ.
Và được dự báo là sẽ kết thúc nhanh, nắng nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên với nhiệt độ cao nhất trong ngày chủ yếu ở mức là 26 hai 29 độ.
Đêm và sáng sớm trời rét.
Còn tại khu vực Nam Bộ thì nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều là 30 ba mươi ba độ.
Đêm và sáng sớm trời lạnh.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Vùng biển phía tây khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp sáu.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Toàn bộ tàu thuyền và các hoạt động khai thác tại các vùng biển trên.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Trưa chiều giảm mây, hứng nắng nhẹ.
Gió đông bắc ở mức là cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ từ 10 đến.